Liên quan đến vụ cháy xảy ra vào rạng sáng ngày 8 tháng 12 làm cho một cô gái tử vong và một thanh niên bị nguy kịch.
Công an quận 12 cho biết đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm bắt giữ và lấy lời khai.
Trần Dương Tú, 28 tuổi, quê tại Cà Mau để làm rõ động cơ phóng hỏa.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Tú khai nhận từng có quan hệ yêu đương và sống chung với nữ nạn nhân.
Căn nhà trọ xảy ra vụ cháy được Tú thuê để sống cùng bạn gái.
Tuy nhiên khoảng 10 ngày trước hai người phát sinh mâu thuẫn, Tú dọn đi nơi khác, còn nữ nạn nhân vẫn ở lại nhà trọ.
Vài ngày gần đây có một nam thanh niên đến sống cùng nữ nạn nhân.
Do ghen tuông nên tối 7 tháng 12, biết hai nạn nhân đi ra ngoài, Tú đã đi mua xăng rồi ẩn nấp trong xung quanh phòng trọ.
Vào rạng sáng ngày 8 tháng 12 chờ hai nạn nhân về phòng thì phóng hỏa để trả thù.

Dậy, em đi lấy cái thùng bê, đổ xăng ra, đứng trước cửa, cắm chìa khóa vô khoảng 10 đến.

Bật hộp quẹt rồi em ném vào toilet.
rạng sáng nay tại căn phòng quốc tế nãodhê

rạng sáng nay tại căn phòng quốc tế wives
Căn nhà 4 tầng nằm trên đường Đông Hưng Thuận 2, phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy. Phát hiện cháy, nhiều người dân tiếp cận phá cửa và.
Đồng thời gọi báo lực lượng chức năng. Nhận tin báo hỏa hoạn, ban chỉ huy công an quận 12 đã.
Đến hiện trường và chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an quận và công an phường Đông Hưng Thuận.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, dập tắt được ngọn lửa, giải cứu những người bên trong ra ngoài.
Hậu quả vụ cháy, cô gái 23 tuổi quê Bình Phước tử vong, còn một thanh niên 30 tuổi bị bỏng nặng.
Hiện đang cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua khám nghiệm hiện trường và bằng các biện pháp nghiệp vụ khác, công an xác định đây là một vụ.
Phóng hỏa đốt nhà có chủ đích. Khoảng vài giờ sau thì lực lượng cảnh sát đã khống chế và bắt.
Được đối tượng Trần Dương Tú đang ẩn nấp trên mái nhà gần hiện trường vụ cháy.
Trong chiều nay, công an quận 12 sẽ phối hợp các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố đưa Tú quay.
Trở lại hiện trường để thực nghiệm lại hành vi phạm tội và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.